Đóng góp vào tăng trưởng ngành gỗ năm nay là thị trường Mỹ với giá trị xuất khẩu tính đến hết tháng 9 là gần 5 tỷ đô la, chiếm tới gần 60% tổng kim ngạch.
Tuy nhiên, theo Bộ Công Thương, giữa căng thẳng thương mại Mỹ-Trung, các mặt hàng đồ gỗ của Trung Quốc chịu nhiều biện pháp kiểm soát từ phía Mỹ.
Kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang Mỹ lại tăng trưởng quá tốt, dẫn tới Mỹ sẽ tăng cường điều tra về gian lận xuất xứ.
Hồi đầu năm, Mỹ đã khởi xướng điều tra gỗ dán từ Việt Nam.
Vừa qua, Mỹ đã tiếp tục thông báo chính thức khởi xướng điều tra Việt Nam nhập khẩu buôn bán gỗ bất hợp pháp.
Theo Hiệp hội Mía đường Việt Nam, chỉ tính đến tháng 9, lượng đường nhập khẩu vào nước ta đã lên tới trên 1 triệu tấn.
Trong đó 90% là đường Thái Lan, vượt sản lượng sản xuất trong nước.
Một lượng lớn đường từ đầu năm đã tràn ngập thị trường khiến nguồn cung dư thừa trong bối cảnh thị trường bị thu hẹp.
Dẫn đến giá đường trên thị trường duy trì ở mức rất thấp, thấp hơn giá thành sản xuất.
Trước đó, khi Việt Nam bắt đầu thực hiện cam kết Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN cho ngành đường.
Và dịch Covid-19 bùng phát khiến nhu cầu giảm sút, việc tiêu thụ đã trở nên rất khó khăn.
Chile mới thông báo về việc thiết lập các yêu cầu kiểm dịch thực vật nhập khẩu đối với quả bưởi tươi từ Việt Nam.
Đây có thể coi là thông báo mở cửa thị trường của Chile đối với bưởi tươi Việt Nam.
Theo đó, lô hàng xuất khẩu sang Chile phải có chứng nhận kiểm dịch thực vật do cơ quan kiểm dịch thực vật có thẩm quyền của Việt Nam cấp.
Trong đó phải ghi rõ lô hàng không có động vật chân khớp.
Ngoài ra, lô hàng phải được xử lý chiếu xạ để kiểm soát các loại ruồi đục trái được xác nhận trong giấy chứng nhận kiểm dịch thực vật.
Trước đó, Chile đã mở cửa cho thanh long Việt Nam và cũng yêu cầu lô hàng phải được xử lý chiếu xạ và phải được cấp chứng thư xuất khẩu.
Theo Bộ Công Thương, trong giai đoạn 2019-2020, tỷ lệ khiếu nại phản ánh của người tiêu dùng liên quan đến giao dịch cho vay trực tuyến đã giảm đáng kể.
Số lượng khiếu nại phản ánh về các giao dịch trực tuyến tại Bộ Công Thương trong quý 3 chỉ chiếm 12% trong tổng số khiếu nại phản ánh của lĩnh vực tài chính ngân hàng, bảo hiểm, thấp hơn nhiều so với trước đó.
Phần lớn nội dung phản ánh khiếu nại của người tiêu dùng liên quan đến việc cung cấp thông tin về dịch vụ không chính xác, không đầy đủ, lãi suất, phí vay cao.
Đặc biệt, nhiều người tiêu dùng phản ánh về hình thức nhắc nợ, đòi nợ kèm theo quấy rối, đe dọa, thậm chí quấy rối đe dọa người thân, đồng nghiệp của người tiêu dùng để gây áp lực thu hồi nợ.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.